Nếu như trước đây, người dân ở các tỉnh phía Nam thường đổ về thành phố Hồ Chí Minh để khám và điều trị.
Thì nay, nhờ triển khai đề án bệnh viện vệ tinh đã góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến cuối.
Ở các bệnh viện này, bệnh nhân vừa không phải đi xa mà chất lượng khám và điều trị đều như nhau.
Thực hiện đề án giảm tải bệnh viện của Bộ Y tế từ năm 2013 đến nay, các bệnh viện tuyến trung ương.
Và các bệnh viện cuối tại Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đào tạo và chuyển giao kỹ thuật cho các bệnh viện vệ tinh.
Như ung biếu tim mạch, chấn thương chỉnh hình, sản khoa và nhi khoa.
Dưới sự chỉ đạo của Bộ Y tế, của Cục Quản lý khám chữa bệnh, Đảng ủy, Ban giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đã thực hiện tốt các chương trình nhằm giảm tải.
Đó là ba cái chương trình chủ yếu bao gồm có cái chuyển giao kỹ thuật cho tuyến trước.
Chương trình 1816 và gần đây đấy là cái chương trình bệnh viện vệ tinh.
Ba chương trình này hiện nay vẫn được tiếp tục.
Thực hiện song song.
Trong đó bệnh viện Chợ Rẫy đã chuyển giao kỹ thuật cho bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Bệnh viện Đa khoa Khánh Hòa gói kỹ thuật tim mạch can thiệp.
Từ đó tạo cơ sở cho các bệnh viện này thành lập được trung tâm tim mạch.
Trong thời gian qua, từ năm 23 đến 25 là chúng ta đã chuyển giao hoàn thành cái giai đoạn là bệnh viện vệ tinh.
Và hiện nay chúng tôi đã có một khoa phẫu thuật khoa ngoài lồng ngực để chuyên phẫu thuật tim.
Và trong năm vừa qua chúng tôi đã phẫu thuật gần 100 ca có tim hở.
Và đặc biệt là chúng tôi cấp cứu những ca vết thương tim và những ca bệnh tim mà cấp cứu không thể chuyển đi được.
Bệnh nhân có thể chết. Thì chúng tôi đã cấp cứu được tại chỗ.
Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất được Bệnh viện Chợ Rẫy chuyển giao kỹ thuật chuyên ngành ngoại chấn thương.
Như chấn thương chỉnh hình, ngoại thần kinh, sọ não, ngoại tiêu hóa và tim mạch can thiệp.
Như phẫu thuật tim, nội tim mạch.
Tác động của chương trình vệ tinh đối với cái bệnh nhân của chúng tôi.
Đem lại rất nhiều lợi ích thiết thực, cứu chữa bệnh nhân tốt, tận dụng được thời gian vàng.
Và đối với ngành y tế thì đã góp phần để nâng cao cái chất lượng của ngành y tế của bệnh viện chúng tôi nói riêng.
Và của tỉnh Đồng Nai nói chung.
Ngày 28 tháng 7, Cục Khám và Chữa bệnh Bộ Y tế và Bệnh viện Chợ Rẫy đã tổ chức sơ kết 3 năm.
Thực hiện đề án bệnh viện vệ tinh giai đoạn 2013 2015 và triển khai giai đoạn.
Đề án bệnh viện vệ tinh đã mang lại nhiều hiệu quả.
Thiết thực, góp phần cải thiện tình trạng quá tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Đồng thời nâng cao chất lượng khám và điều trị cho ngành y tế Việt Nam.